Thưa quý vị, các học viện, nhà trường Công an Nhân dân phải tiếp tục quán triệt, thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để đạt cho được mục tiêu yêu cầu về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo trong Công an Nhân dân.
Đây là chỉ đạo của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2022 do Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ, Trường Công an Nhân dân, các giáo sư, phó giáo sư, nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú, nhà giáo đạt danh hiệu dạy giỏi cấp bộ qua các thời kỳ. Ngay từ.
dưới lễ kỷ niệm có các đồng chí trong đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an này tự nhiên đã có một sản phẩm
Quan trọng, từng bước hội nhập với tiến trình đổi mới chung của nền giáo dục quốc dân.
Chất lượng giáo dục không ngừng được nâng cao, đáp ứng tốt yêu cầu đòi hỏi của công tác công an trong tình hình mới.
Đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân không ngừng phát triển.
Với tổng số hơn 3.400 nhà giáo, trong đó có 42 giáo sư, 273 phó giáo sư, 22 nhà giáo nhân dân.
Nhà giáo ưu tú, 585 tiến sĩ và hơn 2.000 thạc sĩ.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Bộ Công an cho các nhà giáo có thành tích xuất sắc.
Trong công tác giáo dục và đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, trân trọng cảm ơn và biểu dương những nỗ lực đóng góp tích cực hiệu quả.
Của các thế hệ nhà giáo đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo ngành công an.
Chúc mừng các nhà giáo được công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2023.
Và đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi cấp bộ năm 2022. Nhiều thầy giáo.
chúc mừng các nhà giáo đối với sự nghiệp giáo sư phó giáo sư giáo viên dạy giỏi
Trong việc xây dựng, cung cấp những luận cứ khoa học để hoạch định các chủ trương, chính sách về an ninh, trật tự, hoàn thiện các quan điểm tư tưởng chỉ đạo, đường lối.
công an trung ương cũng tập trung triển khai nghị quyết này và cũng chăm lo đến cái việc mà đào tạo khán bộ
nếu mà bây giờ nghị quyết xác định đến năm hai nghìn hai mươi năm và hai nghìn ba mươi toàn lực lượng công an dân tiến lên chính quy hiện đại

Tiến lên chính quy hiện đại. Mà bây giờ công tác giáo dục đào tạo mà chúng ta không đổi mới, không bám theo cái tinh thần đó thì chắc lẽ không kịp. Không có con người thì không thể.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các học viện, nhà trường Công an Nhân dân phải tiếp tục chú trọng xây dựng, phát triển đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng và đảm bảo về chất lượng.
Đây là vấn đề tiên quyết, là khâu then chốt trong chiến lược phát triển và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.

Thưa quý vị, đó là những câu thơ đã được ai đó viết để nói về những cán bộ quản giáo và họ được ví như những người thầy giáo, cô giáo.
Với trách nhiệm của mình thì hàng ngày, những người thầy tại các cơ sở giam giữ vẫn miệt mài gieo màu xanh của niềm tin và hy vọng, thắp sáng con đường trở về nẻo thiện của những người học trò từng lầm đường lạc bước.
Hướng dẫn, dạy nghề cho phạm nhân. Công việc tưởng chừng như đơn giản nhưng thực tế lại có nhiều khó khăn. Phạm.
Nhận án phạt tù ở tuổi còn rất trẻ, những ngày đầu vào trại, phạm nhân luôn chống đối, không chịu học nghề.
Thiếu tá Mai Thị Thu Trang đã dùng tình cảm, bản năng của người mẹ để uốn nắn, giáo dục phạm nhân.
Bản thân tôi là một người vi phạm pháp luật và vẫn còn trẻ, khi mà vào đây tôi cũng rất là biết ơn các cán bộ quản giáo đã giúp đỡ và yêu thương và dạy dỗ của tôi lại làm lại cuộc đời.
Mỗi phạm nhân lại có.
Một câu chuyện, cuộc đời, hoàn cảnh khác nhau để dạy nghề và cảm hóa họ, những người quản giáo phải luôn kiên trì, chăm sóc, trò chuyện.
Trong cái năm 2010 thì đội tôi là có tiếp nhận một cái phạm nhân tên là Khiếu Thị Thu. Trong cái
Cái thời điểm đó thì phạm nhân này có một cái hoàn cảnh rất đặc biệt là phạm nhân này là bị nhiễm HIV.
Chồng phạm nhân cũng nhiễm HIV và cải tạo tại năm Thanh Hóa. Thì chồng phạm nhân đã chết cách đấy là 2 năm.
Khi đó, khi này là phạm nhân tư tưởng rất là buồn. Con thì ở nhà là bà nội 70 tuổi là nuôi.
Qua cái hoàn cảnh của phạm nhân thì tôi đã bố trí cho phạm nhân cái công việc lao động mà nó phù hợp.
Cái công việc tôi giao là không cho phạm nhân trên bàn máy nữa mà lúc đó tôi giao cho phạm nhân ngồi nhặt chỉ.
Hàng ngày là cũng ngồi cùng với phạm nhân để động viên phạm nhân, để thúc đẩy phạm nhân có thể vượt qua được cái khó khăn đó.
Qua cái quá trình lao động và làm việc hàng ngày thì tôi giúp phạm nhân mà nhận ra được là cái giá trị của lao động và thấy được.
Thông qua lao động thì phạm nhân dần dần hình thành nhân cách để nó chuẩn mực với cái đạo đức xã hội.
Trại giam Xuân Nguyên hiện đang giam giữ hơn 3.000 phạm nhân.
Trong những năm qua, công tác giam giữ, giáo dục người bị thi hành án phạt tù luôn được quan tâm đặc biệt với nhiều biện pháp khác nhau như xóa mù chữ, đào tạo, chuyên nghề, cảm hóa cho phạm nhân thấy được chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước, hiểu biết pháp luật.
Nhờ vậy, số lượng phạm nhân được giảm án và tha tù trước thời hạn.
Ngày càng nhiều hơn.
Tổ chức các lớp xóa mù chữ và phổ cập giáo dục cũng như đào tạo nghề cho phạm nhân thì chúng tôi cũng triển khai hết sức là nghiêm túc.
Từ đó thì phạm nhân có thể ý thức cải tạo tốt hơn.
Trong quá trình cải tạo, khi phạm nhân nắm chắc được cái quy định của pháp luật thì phạm nhân sẽ chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của cơ sở giam giữ.
Từ nơi tội lỗi trở về bến bờ hoàn lương, động lực lớn nhất để những cán bộ quản giáo phấn đấu chính là cảm hóa, giáo dục được phạm nhân.
Để họ nhận ra lỗi lầm, tìm về nẻo thiện và hy vọng sau này khi mãn hạn tù, những phạm nhân này sẽ có một công việc ổn định.
Kiếm được những đồng tiền chính đáng từ mồ hôi, công sức của mình và trở thành người có ích cho xã hội.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ nổ súng dẫn đến chết người xảy ra tại phường 5 thành phố Trà Vinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời khởi tố thêm 19 bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10, bị hại đang uống nước cùng với nhóm bạn tại khóm 3 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Do có mâu thuẫn, nhóm của Nguyễn Trường Giang mang theo nhiều dao súng tự chế rồi hẹn nhau ra giải quyết mâu thuẫn.
Vụ ẩu đả giữa hai nhóm khiến một người bị trúng đạn tử vong và một người bị thương.
Sau đó thì Nguyễn Trường Giang cùng đồng bọn đã lên ô tô mô tô tẩu thoát.
Cơ quan chức năng đã bắt khởi tố 5 bị can về hành vi giết người.
Đồng thời khởi tố thêm 19 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh Tùng trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 22 h 20 phút ngày 18 tháng 11, Tùng ăn nhậu say về nhà muộn nên bị mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Liên la mắng.
Bực tức, Tùng đã lấy một cây gậy kim loại đánh liên tiếp nhiều cái khiến bà Liên nằm bất động.
Sau đó thì Tùng tiếp tục đi vào phòng ngủ.
Sáng ngày 19 tháng 11, phát hiện bà Liên đã chết, Tùng đã kéo xác bà Liên ra phía sau nhà vườn cất giấu. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Thuê người mở đường lên tận bãi vàng và nhờ người dân vận chuyển máy móc, nhiên liệu, lương thực để thực hiện hoạt động khai thác vàng trái phép.
Chu Văn Hòa trú tại thành phố Lai Châu đã bị công an tỉnh Lai Châu khởi tố bắt tạm giam về tội hủy hoại rừng.
Để thực hiện hành vi khai thác vàng trái phép tại khu vực xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ, tháng 6 năm 2000.
Hòa đã thuê máy xúc và người lái máy tiến hành đào phá rừng, hủy hoại thực vật để tạo thành con đường dài khoảng 3 km phục vụ cho việc vận chuyển máy móc, nhiên liệu, lương thực, phục vụ hoạt động khai thác vàng trái phép.
Hành vi của Hòa đã trực tiếp hủy hoại hơn 16.800 m hai rừng tự nhiên phòng hộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Định vừa kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Huỳnh Tiến và con là Huỳnh Tài cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.

Chức phản động và lôi kéo một số cá nhân tham gia. Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm rõ và ngăn chặn hành vi của các đối tượng.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Chiều ngày 17 tháng 11 tại bản Xuân Tre 2, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh, Công an xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Bắt quả tang đối tượng Quang Văn Lả, trú tại huyện Tuần Giáo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.